Tại Cần Thơ cũng đã xảy ra một vụ sạt lở bờ sông nghiêm trọng.
Khu vực sạt lở lại là nơi đang thi công công trình kè chống sạt lở sông Ô Môn, dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2020.
Điều này đang khiến cho người dân sinh sống trong khu vực không khỏi lo sợ về việc nhà cửa có thể bị trôi xuống sông bất cứ lúc nào.
Đã hơn một tuần sau khi căn nhà của bà Nguyễn Thị Hường ở khu vực Thới Bình, phường Thới An, quận Ô Môn bị sập do sạt lở.
Đến bây giờ, bà vẫn chưa hết bàng hoàng mỗi khi nhớ lại thời điểm đó. Là lúc 5 giờ sáng là tôi ra là thấy cái giàn giáo nó vừa ngã vô trong nhà tôi, mà dây điện ở trên đường dây điện với cột điện nó đỡ vô ngã.
Bờ kè rồi bắt đầu tôi chạy ra là thấy giàn giáo nó nằm xuống ở trước đường lộ. Lúc đó là tôi hết hồn hết vía rồi, tôi ẵm cháu tôi chạy ra, vừa chạy ra mà vừa la làng là người ta lại người ta tiếp tôi là ẵm nhỏ nhỏ ra ngoài khỏi cửa. Là giàn giáo nó đùa xuống dưới nền nhà của tôi là gãy mấy cái cục điện và sập nhà luôn. Thời gian qua, sông Ô Môn, đặc biệt khu vực Vàm Thới An, nơi tiếp giáp với sông Hậu.
Thường xuyên xảy ra sạt lở.
Đây là khu vực cửa sông lớn, có lưu lượng tàu thuyền qua lại rất đông.
Các vụ sạt lở đã làm nhiều tuyến giao thông nằm dọc sông Ô Môn bị hư hỏng nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến việc đi lại cũng như an toàn của người dân.
Mình thấy rõ nhất là cái mùa khô, mùa này nè, thì theo triều cường một tháng là hai kỳ nước á, thì lên xuống nó rất cao. Đó, mình thấy rõ. Thứ hai nữa là trong mùa lũ thì nước nó chảy nhiều, nó đạp nó càng xói lở nhiều hơn.
Thì cái hai cái thời điểm đó mình nhìn thấy rõ hơn.
Thì theo trên cái cơ sở là cái tình hình đặc biệt là trong những năm gần đây là cái diễn biến sạt lở nó xảy ra rất là nhiều.
Và trên cái phạm vi rộng thì để chủ động, thành phố cũng đã lập cái quy hoạch phòng chống sạt lở trên toàn địa bàn.
Thì năm 2010 đã có quy hoạch.
Thì theo cái đồ án quy hoạch.
Thì chúng tôi cũng có là 25 cái điểm mà gọi là có nguy cơ sạt lở cao.
Tuy nhiên cái diễn biến của sạt lở thì nó thay đổi theo từng năm.
Thì số liệu chỗ này chúng tôi sẽ cập nhật theo từng năm trên cơ sở báo cáo của địa phương.
Chủ yếu là trên các tuyến sông kênh lớn, cái sông mà có cái nối trực tiếp với sông Hậu, sông Cần Thơ.
Theo Chi cục Thủy lợi thành phố Cần Thơ, khu vực sạt lở nằm trong giai đoạn 3 của dự án.
Bờ kè chống sạt lở sông Ô Môn được khởi công khoảng tháng 8.
Năm 2017, hiện đã hoàn thành 50% khối lượng công trình.
Riêng đoạn bị sạt lở đang được tiến hành đóng cọc bê tông thì xảy ra sự việc.
Hiện ngành chức năng thành phố Cần Thơ đang thống kê thiệt hại, kiểm tra, khảo sát tại đoạn sạt lở.
Để tìm nguyên nhân, có biện pháp khắc phục nhằm bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của người dân.